Tiếp tục thông tin về vụ gắn chip gian lận tại hai cây xăng tại Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan này đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự thêm 4 đối tượng.
Các đối tượng gồm Hồ Trọng Tuấn, trú tại phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Khi bắt giữ là trưởng phòng thị trường công ty cổ phần xăng dầu chất đốt Hà Nội.
Nguyễn Bá Tùng, trú ở phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, nhân viên cửa hàng kinh doanh xăng dầu Trần Khát Chân.
Lê Đức Phong, 39 tuổi, trú ở phường Long Biên, quận Long Biên.
Và Ngô Đức Toàn, 36 tuổi, trú ở đường Tây Tựu, phường Thượng Cát, quận Bắc Từ Liêm.
Phong và Toàn là đối tượng sản xuất và bán chip điện tử.
Như vậy đến nay, lực lượng chức năng đã bắt giữ 12 người liên quan đến vụ gian lận xăng dầu nói trên.